Thống điện, đường, trường trạm được đầu tư khang trang, mang lại cuộc sống ấm no, đầy đủ cho bà con các dân tộc vùng biên giới nơi đây. Mùa xuân năm nay, tại xã vùng biên, niềm vui như trọn vẹn hơn, bởi đây là năm thứ hai xã được đứng trên cương vị mới, xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Niềm vui, sự phấn khởi, lòng tin vào Đảng, tình yêu đất nước vẫn hiện hữu trên mỗi nếp nhà, trên từng gương mặt của người dân nơi đây.
Và các bạn cùng đến thăm xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, một trong những huyện biên giới phía Nam của Tổ quốc.
Tại Tân Lập, nơi đây là nơi nuôi dưỡng chở che cách mạng trong những ngày kháng chiến.
Và trong công cuộc đổi mới hôm nay, bà con Tân Lập đang đoàn kết cùng nhau xây dựng quê hương no ấm, vươn lên cùng đất nước hội nhập.
Xã Tân Lập là xã biên giới nằm giáp với nước bạn Campuchia, thuộc huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Với đặc thù là xã vùng biên vùng xa của tỉnh Tây Ninh.
Nên việc xây dựng nông thôn mới luôn phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, bằng công tác vận động, tuyên truyền giúp người dân hiểu được xây dựng nông thôn mới.
Chính là đem lại cuộc sống ấm no cho chính mình và gia đình.
Kết hợp với việc huy động nguồn lực từ các cán bộ, cựu chiến binh xưa kia chiến đấu trên địa bàn.
Đã giúp xã huy động được góp phần xây dựng nông thôn mới.
Thứ nhất là tranh thủ các mạnh thường quân.
Từ ở các nơi có đã từng sống và chiến đấu ở trên địa bàn giúp đỡ cho địa phương.
Cộng với cái sức quyết tâm của Đảng bộ và nhân dân Tân Lập.
Thì năm 2015 phải nói là xã Tân Lập là hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Với cách làm của mình, bằng việc tuyên truyền vận động mọi tầng lớp nhân dân.
Nhất là phát huy vai.
Trò của đảng viên trong các tri bộ với phương châm đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Nhờ vậy mà trong 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tân Lập đã huy động được nguồn lực trong dân để thực hiện chương trình.
Đến nay, số hộ nghèo trên địa bàn xã Tân Lập giảm còn 18 hộ nghèo, chiếm khoảng 0,7.
Cái khâu quan trọng nhất là tuyên truyền để tất cả cán bộ đảng viên và nhân dân.
Phải nhận thức rõ về cái mục đích và cái tầm quan trọng.

Đối với xã An Lập thì cũng được đại đa số người dân hưởng ứng.
Đến nay thì nói chung nhất là các cái vận động đóng góp thì đối xã là cũng tổ chức vận động tuyên truyền trên 10 tỷ.
Với đặc thù là xã vùng biên nằm xa trung tâm huyện.
Nên khi người dân bị ốm đau bệnh tật, việc di chuyển để điều trị khó khăn.
Vì vậy, khi bắt tay xây dựng nông thôn mới.
Xã đã sử dụng số tiền huy động được để đầu tư, cải tạo và xây dựng trạm y tế mới.
Tại đây, các trang thiết bị phục vụ công tác thăm khám sức khỏe được đầu tư đầy đủ.